Lãnh đạo công an huyện Đắk Rờ Lấp, đơn vị đã nhận được đơn trình bày và kiến nghị của anh Hòa, sự việc đang được điều tra.
Quan điểm của công an huyện Đắk Rờ Lấp là sẽ điều tra làm rõ sự việc, kiến nghị và xử lý nghiêm hành vi cố ý hành hung, gây thương tích cho người khác.
Nhất là trong tình hình hiện nay, các nhân viên y tế địa phương đang căng mình, nỗ lực hết sức để thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Hành vi đánh đập, đe dọa đến nhân viên y tế thì không thể chấp nhận được, lãnh đạo công an huyện cho biết thêm.
Thưa quý vị, hành vi của người nhà bệnh nhân hành hung một nhân viên y tế ngay tại phòng cấp cứu là một hành vi đáng lên án.
Trong tình hình dịch bệnh đang diễn ra vô cùng phức tạp.
Người đàn ông này thậm chí còn không đeo khẩu trang, không đảm bảo quy định 5K khi mà dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh Đắk Nông những ngày gần đây căng thẳng hơn.
Phát hiện nhiều ca mắc mới trong cộng đồng.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Đắk Nông cho biết, tỉnh vừa ghi nhận thêm 34 trường hợp mắc COVID-19 mới.
Trong đó có 7 trường hợp có yếu tố dịch tễ liên quan đến các tỉnh khác, 2 trường hợp trong khu cách ly điều trị covid mười chín.
Chín trường hợp cách ly tại nhà, 16 trường hợp tại cộng đồng, trong đó thành phố Gia Nghĩa 3 trường hợp, Đắc Minh 3 trường hợp.
Crono 8 trường hợp, Tuy Đức 2 trường hợp.
Sau khi các trường hợp trên có kết quả dương tính với SARS-CoV-2, ngành y tế cùng với lực lượng chức năng đã khẩn trương điều tra.
Khai thác lịch trình di chuyển, truy vết các trường hợp liên quan, tiếp xúc gần, khoanh vùng phong tỏa một số địa điểm có nguy cơ lây nhiễm liên quan đến các trường hợp.
Và vận chuyển các bệnh nhân đến các khu cách ly điều trị COVID-19 trên địa bàn của tỉnh để cách ly, điều trị theo đúng quy định.
Các trường hợp trên hầu hết đều có lịch trình đi lại phức tạp, tiếp xúc với nhiều người, trong đó có người già, học sinh, cán bộ viên chức tại các đơn vị trên địa bàn của tỉnh.
Tại các huyện Đắk Song, Tuy Đức, Đắc Minh đã ghi nhận các trường hợp mắc liên quan đến chùm ca bệnh tại quán karaoke trên địa bàn thành phố Gia Nghĩa.
Ngành y tế của tỉnh nhận định tình hình dịch Covid-19 trên địa bàn của Đắk Nông vẫn đang diễn biến phức tạp, dự báo trong thời gian tới tiếp tục ghi nhận các trường hợp trong cộng đồng.
Nhiều trường hợp ca bệnh có yếu tố dịch tễ phức tạp, cơ quan chức năng chưa điều tra truy vết hết được các trường hợp liên quan.
Để chủ động ứng phó, Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh tỉnh Đắk Nông đã triển khai xét nghiệm sàng lọc cho người dân tại các huyện, thành phố có dịch bệnh.
Trong tuần qua, cơ quan chức năng đã lấy trên 75.000 mẫu xét nghiệm. Qua đó, ngành y tế đã phát hiện nhiều trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Lực lượng chức năng đang tiếp tục truy vết, lấy mẫu xét nghiệm ở các địa bàn có nguy cơ và khu vực đang được cách ly y tế.
Bên cạnh đó, Đắk Nông cũng đang đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng COVID-19 cho người dân.
Đến nay, tỷ lệ người từ 18 tuổi trở lên được tiêm vaccine mũi 1 đạt 98,5%, mũi 2 đạt 28.
Đối với các địa phương có dịch diễn biến phức tạp như thành phố Gia Nghĩa, các huyện Đắc Minh, Cư Rút và Crono, tỉnh sẽ ưu tiên tiêm trước cho người dân tại khu vực nguy cơ cao.
Đồng thời, cơ quan chức năng đã lên kế hoạch chuẩn bị triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19, Đắk Nông ban hành cấp độ dịch ở mức 2.
Nguy cơ trung bình, trong đó thành phố Gia Nghĩa đã nâng cấp độ dịch từ cấp 3 nguy cơ cao lên thành cấp 4 nguy cơ rất cao.
Huyện Crono ở cấp độ 3, nguy cơ cao.
Tỉnh Đắk Nông cũng thực hiện cách ly y tế tại 5 khu vực trên địa bàn của phường Nghĩa Thành, Nghĩa Tân, thành phố Gia Nghĩa và xã Nam Xuân, huyện Krông Nô.
Để thực hiện công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Đến thời điểm hiện tại, Đắk Nông ghi nhận 1.603 trường hợp mắc COVID-19, có 1.013 người khỏi bệnh, đủ điều kiện xuất viện.
Với số ca mắc COVID-19 ghi nhận liên tiếp những ngày gần đây cho thấy, tình hình dịch bệnh trên địa bàn tỉnh Đắk Nông vẫn hết sức phức tạp.
Để bảo đảm an toàn sức khỏe, tính mạng, về phía người dân cần nêu cao cảnh giác, thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Tại các huyện thành phố, ngay khi phát hiện ổ dịch mới với nhiều ca mắc trong cộng đồng.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh tỉnh Đắk Nông đã có mặt kịp thời chỉ đạo xử lý tình huống.
Với kinh nghiệm và kịch bản đã được xây dựng trước đó, công tác phòng chống dịch tại các địa phương được thực hiện một cách chủ động, khoa học hơn.
Bà Phạm Thị Phượng, Phó Chủ tịch Ubnd huyện Tuy Đức cho biết.
Trong thời điểm dịch bùng phát ngoài cộng đồng, hiện nay huyện đã xây dựng những kịch bản, phương án để chủ động kịp thời đối phó với những tình huống dịch bệnh xảy ra.
Ngành y tế huyện đã thực hiện lấy mẫu tầm soát cho toàn bộ người dân trên địa bàn của xã Đắc Búc So và một số khu vực lân cận có liên quan.
Huyện cũng chú trọng chăm lo đời sống an sinh xã hội cho người dân trong các khu vực cách ly, phong tỏa.
Bác sĩ Đặng Thành, giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh đưa ra quan điểm.
Người dân tuyệt đối không nên nghĩ rằng đã tiêm hai mũi vaccine thì không trở thành f.
Bởi thực tế cho thấy tỷ lệ người dân đã tiêm một hoặc hai mũi vaccine nhưng vẫn mắc Covid-19 rất cao.
Vì vậy, người dân ở các khu vực có dịch đã tiêm vaccine khi đến các địa phương khác phải tuân thủ 5K để tránh lây lan ra cộng đồng.
Bởi nhiều người không có triệu chứng.
Nói một cách khác, người dân cần phải chủ động, thích ứng an toàn, linh hoạt, góp phần kiểm soát hiệu quả dịch Covid-19.
Tại các địa phương, sau khi phát hiện trường hợp dương tính.
Công tác điều tra truy vết được lực lượng chức năng triển khai một cách khẩn trương hơn.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh đã tăng cường nhân lực, hỗ trợ và kịp thời ban hành các thông báo khẩn.
Về các địa phương liên quan đến các ca bệnh để người dân nắm bắt, chủ động khai báo y tế.
Bác sĩ Đặng Thành, giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật của tỉnh cũng cho biết thêm.
Việc lấy mẫu xét nghiệm đối với các trường hợp F1 liên quan đến các ổ dịch và người dân nằm trong vùng có nguy cơ.
Được ngành y tế tỉnh huy động lực lượng hỗ trợ kịp thời.
Với thực tế diễn biến dịch bệnh hiện nay, dự báo những ngày tới trên địa bàn của tỉnh tiếp tục ghi nhận.
Các trường hợp mắc Covid-19 mới trong cộng đồng.
Trước tình hình trên, cùng với sự nỗ lực của chính quyền, lực lượng chức năng.
Người dân cần luôn nêu cao cảnh giác, ý thức phòng chống dịch ngay tại mỗi địa bàn dân cư.
Đặc biệt khi nhận thấy mình thuộc nhóm nguy cơ đã từng tiếp xúc với F, F1 tại nơi làm việc.
Nơi cư trú hoặc từng tới các địa điểm giám sát đã được công bố.
Mọi người dân cần chủ động liên hệ, khai báo với y tế địa phương.
Người dân không nên đợi có triệu chứng bệnh rồi mới khai báo.
Vì có thể virus SARS-CoV-2 đã truyền qua người khác để bắt đầu một chu kỳ lây nhiễm tiếp theo.
Thưa quý vị khán giả, trước tình hình dịch bệnh diễn biến ngày càng phức tạp, khó lường.
Hành động của người đàn ông với nhân viên y tế khiến nhiều người bức xúc.
Khi dịch bệnh phức tạp, những nhân viên y tế đã dốc hết sức mình.
Để phòng chống dịch bệnh, vậy mà nhiều người không hiểu cho sự nỗ lực đó, gây ra những hậu quả khó lường.
Trong giai đoạn này, kính mong quý vị hãy chú ý giữ gìn sức khỏe.
Tuân thủ nghiêm quy định 5K trong phòng chống dịch.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.